Từ nay đến cuối năm 2017, thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở bán 1.654 căn nhà ở xã hội nhằm phục vụ nhu cầu nhà ở cho người thu nhập thấp và đối tượng chính sách, giúp ổn định đời sống cho người dân.
Trong năm nay, thành phố sẽ ra mắt 4 dự án chung cư nhà ở xã hội với tổng cộng 1.654 căn hộ tại huyện Bình Chánh, quận Bình Tân, quận Tân Bình và quận 12.
Các đối tượng được phép mua nhà gồm cán bộ, công chức, viên chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước, viên chức thuộc các đơn vị sự nghiệp công lập, sĩ quan quân nhân chuyên nghiệp thuộc lực lượng vũ trang nhân dân.
Người lao động thuộc các đơn vị sự nghiệp ngoài công lập, doanh nghiệp thuộc các thành phần kinh tế hợp tác xã được thành lập và hoạt động theo quy định của pháp luật.
Người lao động tự do, kinh doanh cá thể có thu nhập đảm bảo để thanh toán tiền mua nhà ở theo quy định.